Tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông quý 2 năm 2018 và triển khai nhiệm vụ quý 3 năm 2018.
Theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, từ ngày 16 tháng 12 năm 2017 đến ngày 15 tháng 6 năm 2018, toàn quốc xảy ra gần 9.000 vụ tai nạn giao thông, làm chết 4.103 người, bị thương 7.027 người.
So với cùng kỳ năm trước, tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và bị thương.
Điểm đáng chú ý là tình trạng chống lại lực lượng cảnh sát giao thông trong khi thi hành nhiệm vụ có chiều hướng gia tăng.
Với tính chất mức độ ngày càng nghiêm trọng.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đề nghị các bộ, ngành, địa phương nêu cao tinh thần trách nhiệm, đóng góp ý kiến, chỉ rõ tồn tại, yếu kém, nguyên nhân và đề xuất các giải pháp để làm tốt công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong thời gian tới.
Về xây dựng thể chế, Phó Thủ tướng yêu cầu làm rõ trách nhiệm của cá nhân đơn vị trong chậm trễ xây dựng nghị định thay thế Nghị định 86 về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải.